Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2016 dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ nghe báo cáo và thảo luận các nội dung về tình hình kinh tế xã hội.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh những nội dung quan trọng về xây dựng thể chế.
Tạo kỷ cương hành chính nói và làm, đây là nội dung quan trọng và cũng là động lực để phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu người đứng đầu cơ quan và các địa phương tiếp tục phải coi việc xây dựng thể chế là nhiệm vụ quan trọng.
Thủ tướng nêu rõ, qua việc kiểm tra đôn đốc việc thực hiện chỉ đạo kết luận của Chính phủ, Thủ tướng và các phó thủ tướng.
Thì tình hình đã có sự chuyển biến tích cực.
Vừa qua, tổ công tác đã kiểm tra một số cơ quan và sẽ tiếp tục kiểm tra một số địa phương và cơ quan khác.
Thậm chí có thể quay lại kiểm tra những cơ quan đã kiểm tra.
Trong thời gian tới, tổ công tác tiếp tục có kế hoạch kiểm tra một số địa phương.
Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan phải rà soát, đánh giá việc thực hiện nhiệm vụ được giao trong phạm vi của mình.
Từ tổ công tác của Chính phủ, các bộ, các địa phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc Bộ trưởng.
Có quyền thành lập tổ công tác để kiểm tra những việc mà Bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố đã kết luận để xem những nội dung đã kết luận có được thực hiện không.
Sau kiểm tra phải xử lý những trường hợp không thực hiện, tạo kỷ cương hành chính nói và làm.
Về tình hình ban hành văn bản quy định chi tiết các luật pháp lệnh với sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ và Thủ tướng.
Tình trạng nợ đọng văn bản đã cơ bản được khắc phục.
Thủ tướng đề nghị các bộ còn để nợ đọng bao nhiêu thông tư chưa ban hành thì phải rà soát lại.
Yêu cầu phải đúng tiến độ quy định, đồng thời với luật pháp lệnh, các bộ tài chính, thông tin truyền thông.
Y tế, Quốc phòng, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tiếp tục soạn thảo các văn bản trình Thủ tướng Chính phủ ban hành trước ngày 15 tháng 10 năm 2016.
Bên cạnh đó, trình các văn bản quy định chi tiết hướng dẫn các luật có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Trước 15 tháng 11 năm 2016. Điều này nhằm khắc phục tình trạng chậm thông tư.
Báo cáo về tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng năm 2016, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Tình hình kinh tế xã hội đã có nhiều chuyển biến tích cực, nền kinh tế tiếp tục đà phục hồi và phát triển.
Tăng trưởng GDP đạt mức khá, quý sau cao hơn quý trước.
Ngành công nông nghiệp chế biến, chế tạo, xây dựng, khu vực dịch vụ tăng trưởng cao hơn cùng kỳ năm trước.
Sản xuất nông nghiệp quý 3 có bước phục hồi rõ rệt, xuất nhập khẩu tăng, công tác đối ngoại đạt kết quả tích cực.
Tuy nhiên, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế còn thấp, năng suất lao động chưa được cải thiện.
Xuất khẩu một số mặt hàng chủ lực còn gặp khó khăn, kết quả ứng dụng khoa học công nghệ còn nhiều hạn chế.
Vi phạm về môi trường còn diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Để hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2016, Bộ Kế hoạch Đầu tư kiến nghị tiếp tục thực hiện các biện pháp bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô và kiểm soát lạm phát.
Thúc đẩy các hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh, giảm chi phí trung gian, thúc đẩy xuất nhập khẩu và tiêu dùng trong nước, đẩy mạnh giải ngân các nguồn vốn đầu tư công.